Hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Văn Đệ, trú tại xã Hòa Hiệp về hành vi giết người.
Hàng ngày đối tượng Đệ và nạn nhân trú cùng địa phương thường xuyên uống rượu cùng nhau.
Chiều ngày 18 tháng 5, sau khi uống rượu, nạn nhân có đứng dậy đi vệ sinh.
Khi quay lại thì bất ngờ Đệ lấy con dao trên vách tường sát hại làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Lê Văn Đệ đã kể lại sự việc cho người quen và đến công an xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên đầu thú.
Trốn thuế thu nhập doanh nghiệp với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Nhung, chú tại thành phố Long Khánh, là giám đốc công ty TM đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Kết quả điều tra xác định ngày 30 tháng 3 năm 2015, công ty của bà Nhung làm giám đốc được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Cho thuê thửa đất với tổng diện tích gần 31.000 m hai tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa để đầu tư điểm du lịch sinh thái.
Thời hạn thuê đất là 50 năm đến hết ngày 24 tháng 7 năm 2064.
Sau khi được giao đất, công ty không triển khai bất cứ hạng mục nào của dự án đầu tư.
Ngày 3 tháng 4 năm 2018, công ty TM đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty cổ phần vận tải.
Giao nhận và Thương mại QC do ông Nguyễn Ngọc Huyện làm tổng giám đốc, địa chỉ ở tp Hcm.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã xác định công ty TM do bà Nhung làm giám đốc.
Đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Huỳnh Thành Được sinh năm 1987, trú tại xã Hòa Tân Đông, thị xã Đông Hòa.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt 15 năm tù.
Trước đó thì cùng với tội danh được đã lần lượt bị Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận hai lần tuyên xử với mức án 26 năm tù.
Tổng hợp các bản án, Huỳnh Thành Được phải chấp hành mức án là 30 năm tù.
Theo cáo trạng, Huỳnh Thành Được đã hai lần thuê xe ô tô, sau đó lên mạng xã hội đặt làm giả giấy tờ xe đứng tên mình.
Rồi mang đi thế chấp chiếm đoạt số tiền 450 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh và công an các phường trên địa bàn vừa phối hợp kiểm tra công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên Sinh Han trên đường Tôn Đức Thắng để ra soát hoạt động tài chính tại công ty này.
Rất đông cảnh sát có mặt để kiểm tra và nghi lời khai các nhân chứng của công ty Shinhan liên quan đến hoạt động cho vay.
Đây là một động thái của Công an quận Nhất trong đợt kiểm tra rà soát các công ty tài chính có trụ sở.
Trên địa bàn. Ngoài ra thì Công an thành phố Hồ Chí Minh và các quận huyện thành phố Thủ Đức đang tiếp tục đẩy mạnh rà soát, xử lý sai phạm.
Tại các công ty tài chính, thu hồi nợ trên địa bàn toàn thành phố.
Tại xã Hàm Phú, huyện Hàm Thuận Bắc của tỉnh Bình Thuận vừa xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến 4 học sinh lớp 5 tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 5, một nhóm học sinh rủ nhau đi tắm kênh tại khu vực kênh sông Quao.
Huyện Hàm Thuận Bắc.
Không may bị nước cuốn trôi, đuối nước. Lúc xảy ra sự việc, các bạn trong nhóm hô hoán kêu cứu nhưng khi người dân đến cứu thì không kịp.
Đến tối ngày 20 tháng 5, thi thể của bốn em được tìm thấy và đưa về gia đình lo hậu sự.
Bốn học sinh đuối nước là nữ, đều là học sinh lớp 5 trường tiểu học Hàm Phú 1.
Để không xảy ra những vụ đuối nước thương tâm thì các bậc phụ huynh cần quan tâm giám sát con trẻ nghiêm ngặt.
Nâng cao nhận thức về luyện tập môn bơi và phòng chống đuối nước cho trẻ.
Chuyển sang một tin về an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay thì một vụ cháy đã xảy ra tại nhà kho của một công ty nằm trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt đúng lúc.
Kịp thời cứu được nạn nhân ra ngoài trước nguy cơ ngạt khói.
Vào lúc 10 giờ 46 phút, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà kho công ty trách nhiệm hữu hạn Sanchin Việt Nam.
Địa chỉ số 15, đường số 40, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Trung tâm đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Thủ Đức gồm 8 xe cùng 38 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến nơi, nhận thông tin có 3 người bên trong, trong đó có một phụ nữ trong lúc hoảng sợ đã vào bên trong toilet đóng kín cửa trú ẩn.
Rất nhanh chóng, các chiến sĩ đã kịp thời phát hiện đưa người phụ nữ ra ngoài.
Nếu chậm trễ chỉ vài phút nữa có thể người này đã nguy hiểm đến tính mạng, đồng thời hướng dẫn cho hai người khác ra ngoài an toàn.
Sau hơn 10 phút có mặt làm nhiệm vụ giải cứu, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế đám cháy, bảo vệ được 145 trên 150 diện tích nhà kho.
Vụ cháy không lớn, tuy nhiên đã cho thấy vẫn còn những trường hợp tự gây nguy hiểm cho mình khi lựa chọn nhà tắm, toilet làm nơi trú ẩn khi xảy ra hỏa hoạn.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 11 người thiệt mạng tại thành phố Tịnh Tây, Bắc Sách của tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Vào sáng ngày 19 tháng 5, Bộ Ngoại giao cho biết theo Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh của Trung Quốc cho biết, trong vụ tai nạn thì có 9 người mang giấy tờ tùy thân có quốc tịch Việt Nam.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đã chủ động liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và tích cực triển khai các biện pháp lãnh sự cần thiết.
Yêu cầu phía Trung Quốc đảm bảo các quyền và lợi ích hợp pháp nếu xác định đây là các công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao cũng đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước để xác minh nhân thân các nạn nhân, sớm thông báo cho các gia đình nạn nhân và địa phương liên quan.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Cục lãnh sự và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đang tích cực theo sát vụ việc, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan của Việt Nam và Trung Quốc.
Triển khai các biện pháp cần thiết bảo hộ công dân và hỗ trợ gia đình các nạn nhân xử lý vấn đề hậu sự.
Thưa quý vị và các bạn, thực tiễn cho thấy lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách đang là mắt xích quan trọng, là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuy nhiên, tổ chức hoạt động của lực lượng này trong thời gian qua thì đã phát sinh nhiều bất cập, nhất là chưa có luật quy định cụ thể đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở nhằm đảm bảo hành lang pháp lý và quyền lợi cho việc tổ chức và hoạt động của lực lượng này.

9 tháng 5, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng Bộ Công an cùng các đơn vị tài trợ, nhà hảo tâm đồng hành, cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà nhân ái và bàn giao công trình nâng bước em tới trường tại xã Hùng Lợi, huyện Yên Sơn.
trong năm đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên hội phụ nữ công an tỉnh tuyên quang phối hợp với đoàn thanh niên
Người ra người vô liên tục á, cho nên phải tạm trú thường xuyên. Mà tạm trú thường xuyên thì mỗi lần tạm trú cho một.
Một em vô mới thì phải đi lên cho công an thì hơi bị rắc rối, mất thời gian. Cho nên chị nghĩ là cái.
Tạm trú của cái dịch vụ công này thì nó tiện lợi hơn.
Có nhu cầu xin visa đi du lịch, ông Nguyễn Văn Minh được tổ công tác triển khai đề án 06.
Hướng dẫn làm giấy xác nhận thông tin cư trú trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Chỉ trong vài phút thao tác trên điện thoại, ông đã có thể hoàn thành thủ tục ngay tại nhà.
Người dân họ rất là hài lòng, tại vì họ khỏi đi tới đi lui nhiều, nhưng mà ngồi ở nhà vẫn khai được thông tin.
Họ nhận được cái tờ báo thông tin. Rất cảm ơn cái cơ quan như vậy. Nói chung lần đầu cũng hơi bỡ ngỡ.
Sau này chắc là thuận tiện hơn đó, nó rất là dễ làm. Đối với nhiều người dân, đặc biệt là những.
Người lớn tuổi, dịch vụ công trực tuyến vẫn còn khá mới mẻ. Vì thói quen và tâm lý ngại thay đổi.
Nên nhiều người vẫn.
Lựa chọn đến trực tiếp các cơ quan để làm thủ tục hành chính. Hiểu được điều đó.
Lực lượng cảnh sát khu vực cùng các tổ công tác triển khai đề án 06 tại tổ dân phố, thôn đã đi.
Sâu vào đời sống của người dân để kịp thời nắm bắt những nhu cầu thực tế, trực tiếp hướng dẫn cho.
Họ thao tác trên điện thoại và có những cách tuyên truyền rất mới mẻ để người dân thấy được sự.
Dụng dịch vụ công trực tuyến mang lại nhiều lợi ích và rất dễ thực hiện. Cái thời gian đầu.
Thì người dân còn bỡ ngỡ.
Nhưng mà hiện nay thì nhiều gia đình người ta đã biết cách thực hiện các cái thao tác đó và thông qua cái thao tác đó thì.
Người dân ví dụ như là đăng ký thường trú hoặc là thay đổi cái giấy tờ mình đã tích hợp thì người ta thực hiện rất là tiện lợi.
Cũng qua đó thì.
Cảnh sát khu vực và tổ.